Khoảng 12 h 30 phút ngày 8 tháng 4, trên cầu vượt An Dương Thanh Niên theo hướng Nghi Tàm đi Yên Phụ.
Khi xuống tới chân cầu vượt, một nam sinh lớp 10 điều khiển xe máy điện chở bạn gái trên đường đi học.
Đã bất ngờ bị một ô tô đi cùng chiều đâm mạnh từ phía sau, ngã sấp xuống đường tử vong tại chỗ.
Nữ sinh ngồi sau bị xây sát nhẹ và đã được đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, xe máy điện bị hất vào lề đường, bên cạnh là nạn nhân, mũ bảo hiểm vỡ vụn.
Sau khi tai nạn, ô tô đã bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, khoảng 2 tiếng sau, chiếc xe ô tô trong vụ việc đã quay lại hiện trường để làm rõ nguyên nhân tai nạn.
Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2, Công an thành phố Hà Nội cho biết, hiện nay cơ quan chức năng.
Đang rà soát camera để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và tạm cấm các phương tiện lưu thông qua cầu vượt.
Hình ảnh liên quan đến vụ tai nạn được chia sẻ trên mạng xã hội.
Khiến dư luận xót xa, đồng cảm trước sự đau buồn của người thân nạn nhân.
Theo một số người dân, bố mẹ của nam sinh tử vong đã có mặt tại hiện trường.
Và vô cùng đau xót, khóc ngất trước di thể của con trai.
Người mẹ luôn miệng nói.
Mọi người ơi, cho em nhìn đôi giày của con em một tí thôi cũng được.
Em muốn nhìn cái áo đồng phục thôi, con ơi là con.
Khiến ai nấy đều nghẹn lòng và thương cảm.
Trước đó 2 ngày, tại địa phận xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã xảy.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người tử vong tại chỗ.
Một người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 11 h 40 phút ngày 6 tháng 4.
Em VTT sinh năm 2008 tại xã Nậm Mằn, huyện Sông Mã.
Học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Sông Mã.
Cùng một bạn học đang trên đường về nhà bằng xe gắn máy.
Đến địa điểm trên thì xảy ra va chạm với xe ô tô tải di chuyển theo hướng ngược lại.
Cú va chạm mạnh khiến em VTT tử vong tại chỗ.
Em học sinh còn lại bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Trường, chiếc xe tải đi lấn hết phần đường của nạn nhân.
Xe ô tô bị móp, vỡ phần đầu xe, kính chắn gió bị dạn, nứt.
Xe gắn máy của nạn nhân bị hư hỏng nặng, bị đẩy văng xuống mương thoát nước.